Như là về chính trị, về kinh tế, về xã hội, về văn hóa, các mặt.
Đồng thời tạo điều kiện cho nhân dân các nước ASEAN đi lại lẫn nhau.
Một cách được đảm bảo thuận lợi nhất.
Đối với ba nước trong chuyến thăm này thì đến nay đều đã thực hiện được các cái mục tiêu đó.
Chúng tôi cũng đã bàn với các cơ quan thực thi pháp luật của các nước.
Cùng nhau thống nhất đánh giá tình hình.
Diễn biến các nguy cơ đe dọa đến an ninh của từng nước.
Cũng như khu vực, đánh giá về tình hình tội phạm.
Và mở ra các hướng trao đổi, các thông tin hợp tác về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Rồi bàn để thực thi về mặt pháp lý, chúng tôi cũng đã đều trao đổi.
Và mong muốn ký kết những thỏa thuận hợp tác về pháp lý với các nước bạn.
Về những hiệp định cụ thể như là.
Hiệp định về dẫn độ tội phạm, hiệp định về chuyển giao những người bị kết án phạt tù.
Rồi những hiệp định về hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, vân vân.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình tội phạm trong khu vực thời gian qua.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố, ma túy, mua bán người và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tại các cuộc hội đàm, gặp gỡ và tiếp xúc, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Cũng đã nhấn mạnh đến việc tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Để thực hiện các cam kết cũng như là thỏa thuận cấp cao giữa Việt Nam và các nước. Công tác đối ngoại của.
trước diễn biến phòng chống các loại tội phạm trong khu vực thời gian qua

trước diễn biến phòng chống các loại tội phạm trong khu vực thời gian qua
Ngăn chặn tội phạm, đặc biệt là đối với những các tội phạm có tính chất là tội phạm quốc tế, tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm về ma túy, tội phạm buôn bán người, tội phạm về khủng bố, một số các loại tội phạm khác nữa.
Trong chuyến thăm lần này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân huy chương cho 18 đồng chí cán bộ Bộ An ninh Lào.
Vì đã có những đóng góp quan trọng vào việc củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm tỉnh Khăm Muộn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt hoa tại tượng đài Liên minh chiến đấu Lào Việt và nói chuyện với bà con kiều bào ở đây.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với bà Paola Papaloni.
Phó Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương của Cơ quan Đối ngoại châu Âu EEAS.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cảm ơn cơ quan đối ngoại châu Âu và Nghị viện châu Âu.
Đã luôn ủng hộ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam nói chung, với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, sự kiện Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam Liên minh châu Âu EVIPA được Nghị viện châu Âu thông qua ngày 12 tháng 2 vừa qua.
Là một dấu mốc quan trọng đưa quan hệ đối tác giữa hai bên lên tầm cao mới, gắn kết chặt chẽ, hợp tác toàn diện và sâu sắc hơn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đã và đang triển khai hợp tác hiệu quả với cơ quan thực thi pháp luật.
Của các nước thành viên EU, đặc biệt là những nước có cộng đồng người Việt Nam sinh sống trong nhiều lĩnh vực như an ninh mạng.
Phòng chống khủng bố, buôn bán ma túy, phòng chống mua bán người.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác với EU trên các lĩnh vực cùng quan tâm.
Chia sẻ thông tin, phối hợp điều tra, nâng cao năng lực, hỗ trợ nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã dành thời gian tiếp, bà Paola Pampaloni cho biết.
Quan hệ hợp tác giữa EU và Việt Nam đang ngày càng phát triển và đạt được nhiều kết quả quan trọng trên các lĩnh vực mang tính chiến lược.
Như chính trị, ngoại giao, an ninh quốc phòng, kinh tế, thương mại, đầu tư.
Với trách nhiệm trên cương vị công tác của mình, Phó Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương của EEAS khẳng định.
Tiếp tục nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU với Việt Nam nói chung, giữa EEAS với Bộ Công an Việt Nam.
Không ngừng được củng cố, phát triển lên một tầm cao mới.